Thưa quý vị, sách lậu gây thiệt hại kinh tế rất lớn, trong khi đó quy định xử phạt lại chưa đủ sức răn đe.
Đây được xem là kẽ hở khiến cho sách lậu tung hoành thị trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân từ vụ bắt giữ trên 50.000 bản sách lậu.
Mà Cục An ninh Văn hóa Thông tin Truyền thông Bộ Công an đã phối hợp với Đoàn liên ngành phòng chống in lậu Trung ương.
Tiến hành vào sáng qua ngày 12 tháng 8.
Tem của hàng loạt nhà xuất bản bị làm giả.
Tiêu đề sách, địa chỉ in ấn, phát hành rất rõ ràng.
Về hình thức, khó có thể phân biệt được những cuốn sách này là sách lậu hay sách hợp pháp.
Cơ quan chức năng cho hay, thường thì phải cần đến những thiết bị soi như thế này mới biết. Cái đó thì chụp không được.
Tất cả các sách của nhà xuất bản Giáo dục đều được dán tem chống giả.
Bằng cái phương pháp đó thì nhà xuất bản có thể quản lý được một cách.
Chẽ hơn. Thế nhưng mà bây giờ thì sau một thời gian thì cái cánh làm sách lậu nó cũng kiếm được tem giả sản xuất ở đâu đó không biết, có thể là nước ngoài.
Và những các cái sách giả thì bây giờ đều được dán tem giả để qua mắt tất cả các cái phụ huynh học sinh.
Trên thị trường, chưa ai thống kê được đầy đủ có bao nhiêu sách lậu, chỉ biết là rất lớn.
Nhưng chỉ một vụ thu giữ sách lậu như thế này, với số lượng khoảng trên 50.000 bản sách đủ chủng loại.
Đại diện nhà xuất bản Giáo dục cho biết thiệt hại cho họ đã có thể lên tới hàng tỷ đồng.
Điều đáng nói, mức xử phạt cho hành vi in ấn, kinh doanh sách lậu lại rất thấp, chưa đủ sức răn đe.
Nếu mà người ta xử theo cái nghị định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực.
Xuất bản báo chí thì như một số tỉnh hiện nay đang áp dụng.
Nếu như một hành vi như thế này mà áp dụng theo cái luật đó, theo cái nghị định đó.
Thì chỉ xử phạt tối đa là 30 triệu.
Tối đa là 30 triệu.
Thế thì trong một cái hành vi mà người ta làm như thế này là lãi đến hàng tỷ đồng.
Phạt có 30 triệu.
Thì không mùi mè gì.
Người ta chỉ cần trông thấy hình phạt này người ta không sợ rồi đã.
Với vụ việc trên 50.000 bản sách lậu mà lực lượng chức năng thu giữ của công ty cổ phần đầu tư và tư vấn giáo dục Văn Hiến vào sáng ngày hôm nay.
Cục Xuất bản, In và Phát hành cho hay, đơn vị này sẽ kiên quyết làm mạnh.
Nhưng ai cũng hiểu, mạnh như thế nào thì vẫn phải căn cứ vào chế tài xử lý mà pháp luật quy định.
Nghị định 159 của Chính phủ quy định về xử phạt trong lĩnh vực báo chí xuất bản.
Chúng tôi sẽ áp các cái khung hình phạt của nghị định này để xử lý.
Nhưng một lần nữa thì chúng sắp tới đây thì theo cái chủ trương là sửa lại cái nghị định 159.
Thì chúng tôi có đề nghị là sẽ tăng cái mức xử phạt.
Để đủ cái mức răn đe.
Một cuốn sách như thế này chỉ cần sai một từ đã có thể đem đến nhận thức sai cho nhiều học sinh.
Đồng thời làm mất danh dự, uy tín của những người viết sách chân chính.
Đây là những hậu quả không thể đo đếm được.
Mức xử phạt 30 triệu đồng có lẽ không bao giờ có thể bù đắp nổi cho hậu quả ấy.
Và tất nhiên, không mấy người in ấn, kinh doanh sách lậu lại cảm thấy lo sợ về một mức phạt như thế.